Tính tới 8 giờ sáng nay theo giờ Việt Nam, thế giới đã ghi nhận thêm 73.421 trường hợp nhiễm virus SARS-CoV-2 gây bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19 và 6.947 người tử vong.
Tổng số ca mắc bệnh trên toàn cầu đã lên tới khoảng 2 triệu người, trong đó số ca tử vong là 126.565 người.
Mỹ tiếp tục là điểm dịch nóng nhất với 26.016 người đã tử vong vì COVID-19.
Tiếp đó là các nước Italy, Tây Ban Nha, Pháp và Anh.
Tại Mỹ, tổng số ca nhiễm SARS-CoV-2 trên toàn nước Mỹ đã lên tới 613.624 người.
Trong một ngày qua, nước Mỹ ghi nhận thêm 2.248 ca tử vong và 24.215 ca mắc bệnh mới.
Nước này dường như đang tiệm cận giai đoạn đỉnh dịch khi chứng kiến ngày thứ sáu liên tiếp có số ca tử vong do COVID-19 ở mức trên 1.000 người.